Phố phường Thăng Long xưa dù đi qua những thăng trầm, nhưng dấu ấn còn đến ngày nay vẫn là những phố nghề, phường nghề buôn bán sôi động.
Tên hàng gắn với tên phố, bảo tồn và phát triển nghề truyền thống trong khu phố cổ Hà Nội.
Trong đó có phố Đông Nam Dược Lạn Ông đang được quận Hoàn Kiếm quan tâm.
Nằm trong căn nhà nhỏ trên phố Lã Nông, tiệm thuốc y học cổ truyền Nội Lộc được ra đời từ năm 1900.
Đến nay đã trải qua 4 thế hệ cha truyền con nối.
Chủ tiệm hiện tại là lương y Phạm Xuân Nội. Ông là thế hệ thứ ba trong gia đình tiếp nối nghề làm thuốc.
Đông y này là một nghề rất là cao cả, cho nên tôi cố gắng cùng với phố làm sao để phát huy được cái bản sắc của phố mình lên. Cũng như lương y Phạm Xuân Nội, những người làm thuốc trên con phố này đa phần không qua trường lớp đào tạo bên ngoài.
Mà thường lấy bí kíp gia đình làm cốt yếu.
Thế nhưng họ vẫn luôn.
Có một nỗi đau đáu là làm sao có thể gìn giữ và phát triển nghề truyền thống trước nguy cơ mai một.
Mình là đời thứ 9 theo nghề thuốc đông y của các cụ.
Mình mong muốn con cái theo được nghề hoặc là mình cũng truyền cho ai có tâm để dạy cho các cháu.
Làm sao các con các cháu sau này nó kế tục sự nghiệp để mà nó phát huy.
Chứ còn bây giờ cũng rất nhiều lĩnh vực, nhiều nghề nghiệp mà các con các cháu có thể tự lựa chọn.
để phát triển nghề y dược cổ truyền không đáng
Truyền không bị mai một.
Quan điểm về xu hướng vừa làm nghề thuốc chữa bệnh vừa kết hợp với du lịch.
Và bảo tồn di sản văn hóa đang nhận được sự quan tâm của nhiều người.
Tuy nhiên, theo quan điểm của các chuyên gia.
Việc khôi phục các công trình kiến trúc qua các thời kỳ.
Để mang lại cái nhìn toàn cảnh về lịch sử, văn hóa của con phố này cũng rất cần được quan tâm.
Bảo tồn phố nghề ngoài việc chú trọng đến chuyên môn.
Còn rất cần quan tâm đến cảnh quan và kiến trúc của phố nghề đó.
Ở đây tôi thấy các bạn làm khá tốt.
Về vấn đề này. Tuy nhiên, để phát huy một cách bền vững giá trị của phố nghề.
Cần phải có các biện pháp lâu dài.
Thực tế trước đó quận Hoàn Kiếm đã đầu tư dự án bảo tồn, khôi phục không gian kiến trúc.
Không gian nghề y dược truyền thống trên phố Lãn Ông.
Tuy nhiên, để gìn giữ và phát huy một cách cơ bản, bền vững giá trị của phố nghề.
Cần phải có các biện pháp lâu dài, lan tỏa hơn nữa giá trị của phố nghề trong đời sống hiện đại.